Là một tỉnh có dân số đứng thứ ba trên cả nước, trong những ngày qua.
Thị trường tiêu thụ hoa tươi tại Thanh Hóa đã rất nhộn nhịp đón Ngày Quốc tế Phụ nữ.
Đã là phụ nữ thì dường như ai cũng thích hoa. Cách đây vài ngày, các trang trại hoa quy mô lớn tại Thanh Hóa.
Đã áp dụng những biện pháp đặc biệt để hy vọng có được những bông hoa tươi thắm nhất cho ngày quốc tế phụ nữ.
Ông Lê Văn Hạnh, chủ sở hữu hai trang trại hoa, rất lạc quan về thị trường hoa tại tỉnh Thanh Hóa.
Đặc biệt là nhu cầu hoa tươi trong dịp này.
càng gần ngày tám tháng ba nhu cầu hoa tươi tại thanh hóa càng nóng lên từng giờ
đó chính là lý do mà mới sang ngày hôm nay
các nhân dân tỉnh thanh hóa đã đặt bông hoa tươi cho các trang trại hoa tươi
Sang ngày hôm nay, các nhân viên tại cửa hàng hoa này đã làm việc suốt đêm để vài tiếng nữa sẽ giao hơn 100 đơn đặt hàng.
Cho một số cơ quan trên địa bàn cũng như để có thể phục vụ ngay các nhu cầu của khách lẻ.

cho một số cơ quan trên địa bàn cũng như để có thể phục vụ ngay các nhu cầu của khách lẻ

Cả, phụ nữ và hoa, đây chắc chắn là những điều kỳ diệu của cuộc sống.